Kể từ tháng 12 năm ngoái, chiến dịch tấn công của chính phủ Syria với sự hỗ trợ của Nga tại khu vực Idlib đã khiến hơn 800.000 người phải rời bỏ nhà cửa, trong đó có khoảng 60% là trẻ em.
Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc ước tính có khoảng 82.000 người dân tại khu vực Idlib đang phải ngủ ngoài trời và vấn đề trú ngụ hiện là nhu cầu cấp bách nhất trong mùa đông lạnh giá.
Cơ quan này nhận định tình hình tại Idlib là một trong những cuộc khủng hoảng tồi tệ nhất trong cuộc xung đột kéo dài suốt 9 năm qua tại Syria.